Trên tuyến quốc lộ 20, đoạn qua huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa xảy ra vụ va chạm giữa xe đầu kéo và xe tải làm cho hai người bị thương.
Trên tuyến quốc lộ 20 đoạn qua huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa xảy ra vụ va chạm giữa xe đầu kéo và xe tải làm hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 giờ 50 phút, xe tải biển số 54Z1418 chưa rõ người điều khiển lưu thông theo hướng Dầu Giây, Đà Lạt.
Khi đến đoạn đường ở ấp Nguyễn Thái Học, xã Bàu Hàm 2, huyện Thống Nhất đã va chạm với xe đầu kéo biển số 48H00717 do tài xế Nguyễn Trọng Nguyên, 42 tuổi, điều khiển kéo theo rơ móc biển số 49R00518 lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến xe tải biển số 54Z1418 bị văng ngược trở lại, lật xuống đường và biến dạng phần đầu xe.
Hai người trên xe tải bị thương nặng, mắc kẹt trong xe, được người dân giải cứu đưa đi bệnh viện.
Còn xe đầu kéo bị bể phần đầu bên trái.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để bảo vệ hiện trường và điều tiết giao thông.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.